Nhằm đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy, Công an tỉnh Tây Ninh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Và lãnh đạo ba tỉnh giáp danh biên giới của Vương quốc Campuchia đã tổ chức ký kết hợp tác phòng.
Chống và kiểm soát ma túy năm 2017. Nội dung ký kết tiếp tục củng cố các hoạt động hợp tác.
Trao đổi thông tin về tình hình tội phạm ma túy, tăng cường phối hợp điều tra, đấu tranh với các đường dây.
Mua bán trái phép chất ma túy có liên quan đến các tỉnh giáp danh.
Từ năm 2014, các cơ quan chức năng phía Campuchia phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh Tây Ninh.
Đã bắt khởi tố 41 vụ, 77 bị can liên quan tới mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Tang vật thu giữ là 30,446 kg heroin và 2.653 viên ma túy tổng hợp.